Tuy nhiên, cung cách đối xử với phụ nữ trên bàn nhậu theo kiểu coi nhân viên nữ cấp dưới có vai trò tiếp khách.
Buộc phải chạm ly, phải uống cạn, phải động chạm và tạo cảm hứng cho những người đàn ông trên bàn nhậu lại là một câu chuyện rất khác.
Ép họ uống, phấn khích khi họ khiến người khác say, khích bác để tất cả cùng uống đến say mềm là những thứ văn hóa rất phản cảm.
Tuy bề ngoài có vẻ tán dương những người phụ nữ hiện đại biết uống rượu, dám sống hết mình.
Nhưng về bản chất là rất bất bình đẳng giới.
Khi thực ra những người trên bàn nhậu coi phụ nữ uống rượu chỉ để đem lại sự vui vẻ và cảm hứng cho họ.
Có người sẽ nói rằng là phụ nữ để không rơi vào tình trạng như cô nhân viên ở huyện Cô Tô.
Thì sao không từ chối việc bị ép uống rượu hoặc từ chối việc đi tiếp khách?
Tất nhiên, trong thực tế cũng có những nữ nhân viên coi việc được đi tiếp khách cùng sếp như một cách để tiếp cận các mối quan hệ.
Cũng như không thể phủ nhận, có thể có những người muốn hoặc tình nguyện làm việc đó một cách vui vẻ.
Nhưng đứng ở góc độ nào đó, chúng ta đều hiểu rằng để xin việc vào các cơ quan nhà nước hay kể cả công ty tư nhân.
Là việc không hề dễ dàng và nhiều người buộc phải làm như vậy nếu không muốn làm mất lòng cấp trên.
Và cho dù có những người phụ nữ tự nguyện, thì việc lợi dụng chức trách để ép buộc hoặc chỉ là sử dụng cấp dưới.
Vào những việc như thế, lỗi trước hết vẫn thuộc vào những người có chức, có quyền và có tiền.
Câu chuyện bí thư huyện ủy Cô Tô trắng đen thế nào, rồi đây các cơ quan chức năng sẽ làm rõ.
Có xử lý thích đáng.
Nhưng sự việc xảy ra ở Cô Tô khiến chúng ta hiểu rằng chắc chắn đây không phải là nơi đầu tiên.
Cũng không là nơi cuối cùng nữ nhân viên cấp dưới xuất hiện trên bàn nhậu của cấp trên và rồi những hệ lụy xảy ra.
Dù những cấp trên rất đáng trách thì tự mình, phụ nữ ý thức về bình đẳng là không để bị lợi dụng trở thành trò vui trên bàn tiệc.